Xin kính chào quý vị khán giả.
Thưa quý vị, mở đầu bản tin 113 online là thông tin về cơn bão số 5.
Trong 6 giờ qua, áp thấp nhiệt đới suy yếu từ cơn bão số 5 hầu như ít di chuyển.
Vào hồi 10 giờ ngày 12 tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ngay trên vùng biển từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6.
Tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Bán kính gió mạnh cấp 6 giật cấp 8 khoảng 50 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 3 giờ tới áp thấp nhiệt đới ít di chuyển.
Đến 12 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển chậm theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 5 km và suy yếu thành một vùng áp thấp.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp giảm xuống dưới cấp 6.
Tức là từ 40 km một giờ.
Cảnh báo mưa lớn trên đất liền.
Ngày hôm nay ở khu vực từ Đà Nẵng đến phía Bắc Quảng Ngãi có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 150 mm, có nơi trên 200 mm.
Từ nay đến ngày 13 tháng 9.
Khu vực từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm, có nơi trên 250 mm.
Từ đêm nay đến ngày 14 tháng 9.
Ở các tỉnh từ Quảng Bình đến Thanh Hóa có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 50 tới 150 mm một đợt.
Có nơi trên 100 mm một đợt.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do áp thấp nhiệt đới cấp 3.